Cần chính sách dài hơi hơn đối với nguồn nhân lực là thông điệp mà các chuyên gia ngành lao động nhận định trong tọa đàm trực tuyến.
Để sử dụng hiệu quả nguồn nhân lực chất lượng cao do Cổng Thông tin Điện tử Chính phủ phối hợp với Tổng cục Giáo dục Nghề nghiệp, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tổ chức chiều nay.
Theo đó, việc nhận định với 25% lao động có chứng chỉ tay nghề vẫn là con số hết sức khiêm tốn đối với nền kinh tế đang đòi hỏi nhiều lao động chất lượng cao.
Thì việc đẩy mạnh đào tạo nghề, nâng cao kỹ năng nghề là điều đặt lên hàng đầu.
Đặc biệt, vấn đề đào tạo nguồn lao động cần được lưu ý đến cơ cấu lao động và chuyển dịch lao động theo chuyển dịch kinh tế.
Bên cạnh đó, việc hoàn thiện các cơ chế chính sách để phát triển hệ thống giáo dục nghề nghiệp, đào tạo tay nghề lao động đáp ứng chuẩn ASEAN.
Chuẩn thế giới là điều cần làm của các nhà hoạch định chính sách và quản lý nhà nước về năng suất lao động, việc làm trong thời gian tới.